Đầu tư công có vai trò hết sức quan trọng trong phát triển kinh tế ở Việt Nam.
Không chỉ đóng góp trực tiếp vào GDP mà còn thúc đẩy đầu tư tư nhân phát triển.
Thông qua các hệ thống cơ sở hạ tầng như điện, đường, trường trạm.
Trong năm nay thì Việt Nam có khoảng 600.000 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Tuy nhiên, làm thế nào để đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công?
Đang là bài toán khó đối với nhiều bộ ngành và địa phương.
Theo Tổng cục Thống kê, năm 2020, Việt Nam có khoảng 600.000 tỷ đồng.
Vốn đầu tư công cần được giải ngân.
Đây sẽ là kênh quan trọng góp phần cho tăng trưởng.
Tuy nhiên, 2 tháng qua, giải ngân vốn đầu tư công còn thấp.
Chỉ đạt khoảng 7,38% kế hoạch năm.
Còn 6 bộ, cơ quan trung ương và 9 địa phương chưa phân bổ hết vốn kế hoạch.
Bộ Tài chính cũng đặc biệt lưu ý cần bảo đảm tiến độ bàn giao giải phóng mặt bằng.
Các dự án trọng điểm như dự án xây dựng tuyến đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Dự án bồi thường giải phóng mặt bằng tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thống nhất là các đồng chí Bộ Đầu tư, Bộ Tài chính và Văn phòng Chính phủ sớm chuẩn bị được kỹ nội dung, làm rõ trách nhiệm, làm rõ quy trình để có hội nghị giải ngân toàn quốc kiểm điểm trách nhiệm ngay trong quý 1 này. Theo kinh nghiệm của các nước thành viên Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Đầu tư công tập trung vào các lĩnh vực chủ yếu như xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Đường bộ, đường sắt, nhà ở, hệ thống giáo dục, hỗ trợ tài chính cho quỹ hưu trí.
Người lao động, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ, các dự án đào tạo.
Ở một góc nhìn khác, các chuyên gia kinh tế thì cho rằng.
Ở nơi nào lãnh đạo tỉnh kiên quyết chỉ đạo.
Thì ở nơi đó kết quả.
Giải ngân đạt tiến độ tốt.
Cho nên, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cần quyết liệt hơn nữa.
Làm rõ trách nhiệm người đứng đầu và công khai trên phương tiện thông tin đại chúng.
Để việc giải ngân vốn các dự án đầu tư công đi vào nề nếp.